Theo Cục xuất nhập khẩu, bên cạnh việc phân bổ 20.000 tấn gạo cho tất cả thành viên Tổ chức Thương mại Thế giới.
Hàn Quốc sẽ dành cho Việt Nam hạn ngạch riêng là hơn 55 tấn gạo.
Bao gồm các loại gạo mà Việt Nam có thể trồng và xuất khẩu.
Đặc biệt, Hàn Quốc bảo đảm áp dụng cơ chế phân bổ hạn ngạch phù hợp với quy định của WTO.
Và không gây ra tác động hạn chế nhập khẩu.
Để tận dụng cơ hội tiếp cận thị trường Hàn Quốc, các doanh nghiệp kinh doanh xuất khẩu gạo.
Có thể tìm hiểu, tham khảo thông tin tại trang thông tin điện tử của Mafra.
Để xây dựng kế hoạch sản xuất, kinh doanh và chủ động theo dõi.
Tham gia các đợt đấu thầu do Mafra tổ chức.
Trong quá trình thực hiện hạn ngạch thuế quan, tham gia các đợt đấu thầu.
Nếu gặp phải các vấn đề khó khăn, vướng mắc phát sinh.
Các tổ chức cá nhân, thương nhân kinh doanh xuất khẩu gạo.
Có thể gửi thông tin về Bộ Công Thương để kịp thời tham vấn với Hàn Quốc.